Tới đây lại chủ quan, không thực hiện các biện pháp tự bảo vệ bản thân. Năm nay thì do cái ảnh hưởng của cái dịch Covid-19 cho nên là lượng khách về Yên Tử là có cái dấu hiệu là giảm rõ rệt. Về ý thức của người dân ấy, thì trong cái giai đoạn của giữa tháng 2 và cuối tháng 2 ấy, mà khi mà Thủ tướng Chính phủ và các cơ quan ban ngành chỉ đạo sát sao đấy thì coi như là người dân có ý thức nhiều hơn. Nhưng đến thời điểm này thì người dân đi lễ Phật có xu hướng chủ quan. Cái lượng khách mà hành hương về lễ Phật Yên Tử đấy thì khoảng độ khoảng 2/3 là lượng khách nội địa, thế còn 1/3 là khách quốc tế. Khách quốc tế ở đây là chủ yếu là khách Hàn Quốc và một số ví dụ như Đài Loan, rồi các nước châu Âu. Đối với Ban Quản lý Di tích Yên Tử thì từ chùa Trình cho đến chùa Đồng thì chúng tôi có những cái cụm di tích. Chúng tôi có hệ thống phát thanh bằng loa FM hướng dẫn cho người dân là về những cách sử dụng khẩu trang, rồi những cái lúc mà ai ho sẽ như nào. Thế rồi với những nơi công cộng, đặc biệt là tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo lắp cái hệ thống đo thân nhiệt trước khi du khách vào toàn bộ cái khu vực lễ hội Yên Tử. Theo thông tin từ Ban Quản lý Di tích và Rừng Quốc gia Yên Tử, lượng khách du lịch năm nay giảm tới 67,6% so với cùng kỳ năm trước. Cụ thể, thời điểm mùa lễ hội đầu năm 2019, lượng du khách tới Yên Tử hành hương đạt hơn 557.153 khách. Tuy nhiên, con số này năm nay chỉ còn hơn 189.000 người. Hiện giờ dịch nó đang bùng phát ở bên Hàn Quốc thì khách Hàn Quốc cũng bên mình cũng hạn chế đón tiếp những lượng khách đấy. Về du khách đến lễ Phật tại chùa này thì đa phần thì cũng khoảng 50% thì mọi người tự trang bị khẩu trang là bảo vệ mình. Theo thống kê của ngành y tế, Việt Nam đến lúc này chưa ghi nhận thêm trường hợp nhiễm mới COVID-19. Đây là kết quả đáng ghi nhận. Mặc dù vậy, khi phải đối phó với một loại virus hoàn toàn mới, độc lực cao, chưa có vaccine hay phác đồ điều trị, người dân nên nâng cao hơn nữa tính chủ động trong việc bảo vệ bản thân trước dịch bệnh có diễn biến khó lường này. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký ban hành chỉ thị số 11 về các nhiệm vụ giải pháp cấp bách, tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, bảo đảm an sinh.
Chỉ thị nêu rõ, đề nghị cộng đồng doanh nghiệp, nhân dân cả nước tập trung thực hiện nhiệm vụ kép, vừa phòng chống dịch, vừa phát triển kinh tế xã hội, tuyệt đối không được chủ quan, lơ là, thiếu trách nhiệm, có ngay biện pháp hỗ trợ cho các đối tượng doanh nghiệp bị ảnh hưởng.
Giải pháp tập trung được Thủ tướng nêu ra là tháo gỡ khó khăn, tạo thuận lợi về tiếp cận vốn, tín dụng, tài chính, thuế, thương mại, thanh toán điện tử. Đáng chú ý là gói hỗ trợ tín dụng khoảng 250.000 tỷ đồng.
Ngân hàng Nhà nước chỉ đạo các tổ chức tín dụng đáp ứng đầy đủ, kịp thời nhu cầu vốn phục vụ sản xuất kinh doanh, rút ngắn thời gian xét duyệt hồ sơ vay vốn, cơ cấu lại thời hạn trả nợ, xem xét miễn giảm lãi vay, giữ nguyên nhóm nợ, giảm phí đối với khách hàng gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch.
Bộ Tài chính chỉ đạo cơ quan thuế, cơ quan hải quan xem xét không tổ chức kiểm tra định kỳ đối với các doanh nghiệp không có dấu hiệu vi phạm, nhưng cũng không để doanh nghiệp lợi dụng chủ trương này vi phạm pháp luật. Rà soát các khoản phí lệ phí với các đối tượng chịu ảnh hưởng của dịch bệnh.
Báo cáo chính phủ, chưa thực hiện điều chỉnh tăng giá trong quý 1 và quý 2 năm nay đối với các mặt hàng là đầu vào cho sản xuất của doanh nghiệp do nhà nước định giá thuộc lĩnh vực quản lý.

Của Tây Nguyên và cả nước. Sau 45 năm giải phóng, được sự quan tâm đầu tư của Đảng, Nhà nước, Đảng bộ và nhân dân các dân tộc tỉnh Đắk Lắk đã nỗ lực xây dựng Buôn Ma Thuột trở thành thành phố xanh, sạch, đẹp, hiện đại, xứng tầm là thủ phủ của Tây Nguyên.
Những ngày đầu tháng 3, trên con đường chính của thành phố Buôn Ma Thuột được trang hoàng lộng lẫy chào mừng kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng Buôn Ma Thuột mùng 10 tháng 3.
Từ ngày giải phóng đến nay, được sự quan tâm đầu tư của Trung ương.
Và sự nỗ lực phấn đấu của Đảng bộ, nhân dân các dân tộc tỉnh Đắk Lắk cũng như thành phố Buôn Ma Thuột, đến nay thành phố đã có sự thay đổi lớn về mọi mặt.
Rất là nhanh, phải nói là rất nhanh. Mà còn các nơi, các huyện, các xã ở vùng sâu, kể cả vùng sâu là hiện nay là bà con đang cố gắng mà làm ăn, mà hiện nay là cũng mọc lên nhà xây, mọc lên nhà ngói, mọc lên nhà sàn. Trong giai đoạn 2010-2020, tổng vốn đầu tư toàn xã hội của thành phố đạt hơn 96.000 tỷ đồng, tăng trưởng kinh tế bình quân đạt 9,1.
Theo kết luận số 67 của Bộ Chính trị, sẽ xây dựng và phát triển thành phố Buôn Ma Thuột trở thành đô thị trung tâm vùng Tây Nguyên trên cơ sở khai thác và phát huy tối đa các tiềm năng, lợi thế của thành phố.
Như tài nguyên thiên nhiên, các giá trị văn hóa lịch sử, công nghiệp chế biến. Buôn Ma Thuột ở vị trí trung tâm ấy thì phải làm sao thúc đẩy nó phát triển trở thành một cái trung tâm của vùng. Thì hiện nay chúng tôi đang tập trung thứ nhất là phát huy các cái tiềm năng lợi thế mà Buôn Ma Thuột sẵn có, tiềm năng về đất đai, về trồng cây công nghiệp, công nghiệp chế biến, tiềm năng về du lịch, tiềm năng về năng lượng tái tạo, điện gió, điện.
Trung vào để thúc đẩy cho nó phát triển. Cũng trên cơ sở kết luận số 67, tỉnh Đắk Lắk đã và đang tích cực phối hợp với các bộ ngành trung ương cụ thể hóa các chương trình, kế hoạch hành động cụ thể.
Đặc biệt sẽ xây dựng một số cơ chế, chính sách đặc thù để huy động mọi nguồn lực sớm xây dựng thành phố Buôn Ma Thuột xứng tầm là thủ phủ của vùng Tây Nguyên.
Tiếp theo chương trình.
Thủ tướng yêu cầu báo cáo nêu rõ trách nhiệm về việc tăng giá thịt lợn.
Xây dựng biểu giá bán lẻ điện phù hợp với lộ trình phát triển điện Việt Nam.
Trước thông tin phản ánh trên báo chí về tình hình giá thịt lợn có xu hướng tăng cao, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc có ý kiến chỉ đạo.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Tài chính, Công thương và các cơ quan liên quan.
Thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của trưởng ban chỉ đạo điều hành giá tại thông báo số 35 ngày 2 tháng 2 năm 2020 của Văn phòng Chính phủ.
Về bảo đảm cân đối cung cầu và kiểm soát giá thịt lợn, báo cáo Thủ tướng Chính phủ tình hình thực hiện trước ngày 10 tháng 3 năm 2000.
Một cách cụ thể, nêu rõ trách nhiệm của việc tăng giá này.
Tổng cục Thống kê chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan đánh giá tác động của giá thịt lợn đến chỉ số giá tiêu dùng CPI.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ, cơ quan để có giải pháp bảo đảm.
Tiêu kiểm soát chỉ số giá tiêu dùng CPI năm 2020 theo mục tiêu Quốc hội, Chính phủ giao.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Công Thương đã đề xuất điều chỉnh biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt ở mức 5 bậc thang thay vì 6 bậc thang như hiện hành.
Việc cải tiến cơ cấu biểu giá bán lẻ điện được thực hiện trên cơ sở chỉ đạo của Quốc hội, Chính phủ về xem xét đổi mới cơ cấu biểu giá bán lẻ điện.
Cho khách hàng dùng vào mục đích sinh hoạt.
Cụ thể, Bộ Công Thương đề xuất 5 phương án bao gồm một bậc.
Ba bậc, 4 bậc và 5 bậc.
Trong đó phương án 5 bậc có hai kịch bản.
Hiện việc lựa chọn phương án nào vẫn đang được thảo luận.
Với mỗi phương án đưa ra, Bộ Công Thương đều có tính toán so sánh về số tiền khách hàng ở mỗi bậc thang phải chi trả so với phương án 6 bậc đang được áp dụng.
Tất cả các phương án được đưa ra đều có ưu điểm là giảm số bậc thang so với quy định hiện hành.
Tuy nhiên, các phương án một bậc, ba bậc, bốn bậc đều có nhược điểm chung là các khách hàng ở mức thấp đều phải chi trả nhiều tiền hơn, còn khách hàng sử dụng nhiều điện lại trả ít đi.
Khó có thể chúng ta kỳ vọng là chúng ta có một cái biểu giá gọi là 100% người dân chấp nhận được.
Nhưng chúng ta chấp nhận trên cơ sở nguyên tắc, tức là cái biểu giá nào nó mang lại một cái lợi ích lớn nhất.
Hài hòa nhất cho người tiêu dùng, cho ngành sản xuất điện và cho cái quản lý nhà nước.
Với phương án được Bộ Công Thương đề xuất lựa chọn 5 bậc khắc phục được các nhược điểm nêu trên là hàng chục triệu khách hàng sử dụng dưới 250 kWh một tháng.
Được hưởng lợi và trả tiền điện thấp hơn, đặc biệt là các hộ nghèo, chính sách tiếp tục được nhà nước hỗ trợ với khoảng 1,8 triệu hộ, tổng số tiền hỗ trợ trên 1.000 tỷ đồng một năm như hiện nay.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng cho rằng.
Có nghiên cứu xem xét thêm về các bước nhảy giữa các bậc thang để tạo áp lực về giá ở những bậc cao và tăng tính khuyến khích sử dụng điện tiết kiệm từ các hộ tiêu dùng. Nói chung là nên hạn chế cái mức dùng điện ở cái cỡ gọi là hợp lý. Và để mà điều tiết cái này thì là chỉ có cái việc gọi là anh nào mà dùng mà quá cái mức cần thiết thì phải trả cho 1 kWh nó đắt hơn, và những cái người mà khó.
Trên cơ sở góp ý từ các tổ chức đơn vị, dự kiến biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt sẽ được Bộ Công Thương tổng hợp và trình Chính phủ xem xét quyết định trong tháng 3.
Sau đó sẽ được triển khai và bắt đầu có hiệu lực từ tháng 4.
Ngày 6 tháng 3, tại khu điều hành của nhà máy điện gió Bạc Liêu, xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, đã diễn ra lễ công bố sự kiện nhà máy điện gió Bạc Liêu phát điện cán mốc 1 tỷ kWh điện.
Dự án được khởi công xây dựng ngày 9 tháng 9 năm 2010 với tổng công suất là 99,2 MW, bao gồm 62 trụ tua bin gió, mỗi trụ tua bin có công suất 1,6 MW.
Tổng mức đầu tư của toàn dự án là hơn 5.200 tỷ đồng.
Ngày 29 tháng 5 năm 2013, giai đoạn 1 của nhà máy điện gió Bạc Liêu với 10 trụ tua bin với công suất 16 MW chính thức đưa vào vận hành thương mại phát điện hỏa lưới quốc gia.
đến tháng mười một năm hai nghìn mười ba khởi công xây dựng giai đoạn hai

Hơn 3 năm sau, ngày 30 tháng 9 năm 2016, hoàn thành giai đoạn 2, nâng tổng số lên 62 trụ tua bin gió.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh đang có 4 dự án điện gió được triển khai thi công với tổng công suất 292 MW, dự kiến hoàn thành đóng điện trước tháng 11 năm 2021.
Trong đó có hai dự án hoàn thành trong năm 2020.
Đồng thời, Bạc Liêu đã kêu gọi được thêm 19 dự án năng lượng sạch khác đến đầu tư, với tổng công suất hơn 4.000 MW, hiện đang chờ bổ sung vào quy hoạch.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch rà soát, đánh giá thủ tục hành chính trên địa bàn thành phố năm 2020.
Về nội dung rà soát, đánh giá thủ tục hành chính, nhóm thủ tục hành chính, gồm thủ tục hành chính trong lĩnh vực hộ tịch, lữ hành, đấu thầu lựa chọn nhà thầu, dân tộc.
Nhóm thủ tục hành chính trong lĩnh vực hộ tịch, cư trú, bảo hiểm xã hội, lao động, nhóm thủ tục hành chính trong lĩnh vực đất đai.
Đồng thời ra soát đánh giá sự phù hợp của.
Thủ tục hành chính và các quy định có liên quan đến thủ tục hành chính đối với yêu cầu thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Theo Ủy ban Nhân dân tp Hcm, việc rà soát, đánh giá các thủ tục hành chính để kịp thời kiến nghị cơ quan có thẩm quyền sửa đổi, bổ sung, thay thế.
Hoặc bãi bỏ những quy định về thủ tục hành chính không cần thiết, không phù hợp, gây khó khăn, cản trở cho hoạt động sản xuất kinh doanh và đời sống của người dân.
Để chấn chỉnh hoạt động kinh doanh vận tải hành khách bằng ô tô trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ kiểm tra xử lý các bãi xe khách trung chuyển không phép, xe khách trá hình, hoạt động đón trả khách gây cản trở và mất an toàn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cùng Ủy ban Nhân dân 24 quận huyện, cơ quan liên quan sẽ tiếp tục chấn chỉnh, xử lý nghiêm các cá nhân, tổ chức.
Vi phạm trong kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô, tổ chức giám sát, hậu kiểm và có hình thức xử lý chế tài đối với những cá nhân tổ chức.
Cố tình chây ì, không khắc phục sai phạm, ban hành cơ chế chính sách phù hợp nhằm khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi cho các đơn vị kinh doanh vận tải hành khách có tuyến cố định vào bến xe hoạt động.
Tính đến cuối năm 2019, thành phố có 952 đơn vị được cấp giấy phép kinh doanh vận tải hành khách với hơn 73.500 xe.
Tuy nhiên, nhiều xe khách trá hình thường đón trả khách sai quy định, ảnh hưởng đến an ninh trật tự, mất an toàn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai ghi hình để xử phạt vi phạm hành chính thông qua hệ thống camera giám sát giao thông cố định trên 14 tuyến đường khu vực trung tâm thành phố và cửa ngõ sân bay Tân Sơn Nhất.
Các ô tô dừng đậu sai quy định trên các tuyến đường trên sẽ được ghi hình lại qua hệ thống camera giám sát giao thông cố định để xử phạt nguội.
Động thái này nhằm tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố, triển khai các giải pháp ứng dụng khoa học công nghệ để giám sát, xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Theo dự kiến, các tuyến đường thực hiện ghi hình gồm đường Lê Duẩn, Hai Bà Trưng, Lý Tự Trọng, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Điện Biên Phủ, Nguyễn Thái Học, Nguyễn Thị Minh Khai, Pasteur, Nguyễn Thị Nghĩa, Lê Lợi, Đinh Tiên Hoàng, Tôn Đức Thắng quận 1, Trường Sơn quận Tân Bình và Điện Biên Phủ quận Bình Thạnh.

Có chứng từ chứng minh nguồn gốc. Tiến hành kiểm tra tại bưu điện huyện, lực lượng chức năng đã thu giữ thêm 74 chiếc xe đạp không có hóa đơn chứng từ.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận số lô hàng trên được mua từ Campuchia về để tân trang bán ra kiếm lời.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã thực hiện nhiều hoạt động chăm lo đời sống cho chị em hội viên và bảo đảm các quy tắc và quyền bình đẳng của phụ nữ trong quá trình hội nhập.
Trong nhiều lĩnh vực quan trọng trước đây không có nhiều phụ nữ tham gia thì hiện nay đã có những sự thay đổi tích cực.
Chúng ta có nữ chủ tịch Quốc hội và có ba ủy viên Bộ Chính trị là nữ.
Trong lĩnh vực kinh doanh, Việt Nam có tỷ lệ doanh nghiệp do nữ làm chủ cao hàng đầu khu vực Đông Nam Á.
Theo thống kê, trong 10 năm trở lại đây.
Số lượng giáo sư và phó giáo sư là nữ đã tăng gần gấp đôi và hiện đang chiếm 24,6% trong tổng số giáo sư và phó giáo sư.
Đảng, Nhà nước luôn dành sự quan tâm cho phụ nữ và các nhóm yếu thế.
Nhiều chương trình, nhiều chính sách thúc đẩy sự phát triển của phụ nữ đã được triển khai và phát huy hiệu quả trong những năm gần đây.
Chúng tôi rất là muốn nâng cao cái nội lực, cái phát huy chính cái vai trò phụ nữ để giải quyết những cái vai trò của chính những cái vấn đề của chính mình.
Qua những cái việc làm như vậy thì chúng tôi cũng giúp để nâng cao cái quyền năng của người phụ nữ.
Chăm lo cho cái cuộc sống của phụ nữ, và qua đó thì tôi nghĩ là cũng giúp nâng cao cái vai trò vị thế của phụ nữ ở trong nước cũng như là trong khu vực.
Không chỉ thể hiện vai trò nhiều hơn ở tất cả các lĩnh vực của đời sống xã hội trong nước.
Hình ảnh người phụ nữ Việt Nam ở nước ngoài cũng được bạn bè quốc tế biết đến ở nhiều lĩnh vực kinh tế, khoa học, công nghệ.
Đặc biệt, hình ảnh người phụ nữ thướt tha cùng tà áo dài đã được bạn bè trên khắp thế giới ấn tượng.
Và biết đến H'Hen Niê đã giúp nhan sắc Việt lọt vào top 5 Hoa hậu Hoàn vũ năm 2000.
Đây là thành tích cao nhất tại đấu trường nhan sắc lớn nhất hành tinh của Việt Nam.
Việc mà cân bằng cái sự khác biệt hay cái việc khích lệ xích lại gần nhau giữa các nền văn hóa là rất là cần thiết.
Có thể là sẽ phải tăng cường các hoạt động đối thoại.
Tôi cho rằng là chỉ có thể qua đối thoại thì.
Có thể hiểu biết được nhau hơn.
Cũng sẽ phải tổ chức nhiều các hoạt động để tạo ra cái không gian chung.
Rồi khi mà cùng làm, cùng chia sẻ thì các cái điều kiện, cơ hội để hiểu nhau nó cũng nhiều hơn.
Thế còn đối với phụ nữ thì chúng tôi thấy rằng là cái việc mà làm sao để tập trung các cái hoạt động hỗ trợ.
Nâng cao năng lực cho phụ nữ, giúp cho phụ nữ cùng tiến bộ thì đấy cũng là một cái cơ hội để xích lại gần nhau.
Với những dấu ấn của phụ nữ Việt Nam cả trong nước.
Và quốc tế thời gian qua, tin tưởng rằng trong thời gian tới.
Các cấp các ngành cần tiếp tục có nhiều hành động để thúc đẩy tiến bộ công bằng xã hội.
Bảo đảm quyền con người, an sinh an toàn.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến phụ nữ và trẻ em.
Nhất là ở các vùng khó khăn, biên giới hải đảo, vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình Thời sự trưa của Truyền hình Nhân dân cũng xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.